Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã phối hợp với Viện FNF tổ chức hội thảo Ngành Tài chính Viễn thông Việt Nam trước cơ hội và thách thức từ EVFTA.
Theo các chuyên gia trong EVFTA, cam kết liên quan tới dịch vụ tài chính và viễn thông nằm trong nhóm có cách thức tiếp cận đặc biệt.
Đây cũng là nhóm dịch vụ nhạy cảm gắn liền với sự ổn định của nền tài chính, an toàn an ninh thông tin.
Ảnh hưởng trực tiếp và tức thời tới mọi hoạt động kinh tế xã hội, do đó luôn cần có sự kiểm soát thận trọng.
Về trực tiếp, EVFTA sẽ không có tác động quá lớn về đầu tư nước ngoài bởi ngành tài chính sẽ chỉ mở thêm duy nhất dịch vụ nhượng tái bảo hiểm.
Còn về mức cam kết sẽ không có gì thay đổi.
Còn đối với ngành viễn thông sẽ không mở thêm lĩnh vực viễn thông nào mới, mức cam kết sẽ không có thay đổi lớn trong 5 năm đầu.
Sau 5 năm, mức độ mở cửa sẽ cao hơn cam kết WTO về mức vốn nước ngoài trong liên doanh và dịch vụ giá trị gia tăng.
Không có hạ tầng mạng mở cho doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài.